Theo dự báo mùa khô năm 2020-2021, mặn xâm nhập sớm và diễn biến khốc liệt nên Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương chủ động xuống giống sớm để né hạn mặn vào cuối vụ, trong đó vụ chính xuống giống dứt điểm trong tháng 11 khoảng 636.000 ha.
Theo kế hoạch của ngành nông nghiệp, toàn tỉnh Kiên Giang gieo cấy 290.000 ha, lịch chính vụ chia làm 3 đợt.
Tỉnh Tiền Giang chủ trương bỏ lúa vụ thu đông để tập trung sản xuất vụ đông xuân sớm né hạn mặn.
Tại Vĩnh Long, vụ đông xuân năm nay dự kiến gieo xạ 52.800 ha, tập trung xuống giống trong ba đợt chính.
Tại Quảng Trị, do ảnh hưởng của mưa lũ, hơn 1.645,9 ha đất sản xuất bị bồi lấp, trong đó 1.459,1 ha thay đổi hiện trạng cần phải cải tạo kịp thời.
Còn tại Quảng Ngãi, sau mưa lũ, nông dân tại huyện đảo Lý Sơn bắt đầu vào sản xuất vụ tỏi đông xuân 2015.
Vụ lúa đông xuân 2020-2021, toàn vùng Nam Bộ có kế hoạch gieo xạ 1,63 triệu hectare, sản lượng dự kiến đạt hơn 11,37 triệu tấn. Trong đó vùng đồng bằng sông Cửu Long gieo xạ 1,55 triệu hectare.